Vi phạm tội này gây thiệt hại hơn 543 tỷ đồng cho PVB là thiệt hại thực tế do lựa chọn nhà thầu không đủ năng lực.
Từ đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa sơ thẩm phạt bị cáo Đinh La Thăng từ 12 cho đến 13 năm tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp với các bản án trước đó là 30 năm tù.
Trong vụ án này, Trịnh Xuân Thanh là người duy nhất bị truy tố về cả hai tội danh.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Thanh từ 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ 10 đến 11 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt là 21 đến 23 năm tù.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xử sơ thẩm vụ sai phạm của ông Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến việc hoán đổi khu.
Đất Vàng, Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm.
Trong vụ án này, 9 bị cáo hầu tòa về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng là.
Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hcm.
Trần Nam Trang, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tp Hcm.
Vi Nhật Tảo, nguyên giám đốc Trung tâm ca nhạc nhẹ tp hcm.
Nguyễn Thành Trung, nguyên Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp Hcm.
Lê Tôn Thanh, nguyên Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Huỳnh Kim Phát, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Riêng bị cáo Dương Thị Bạch Diệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản.
Diệp Bạch Dương bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Đào Thị Hương Lan, nguyên Giám đốc Sở Tài chính tp Hcm đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã, khi nào bắt được sẽ điều tra xử lý sau.
Hội đồng xét xử triệu tập 21 tổ chức cá nhân tham gia phiên tòa.
Với vai trò người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Nhận 2 triệu đồng tiền công để vận chuyển 1 kg ma túy.
Đối tượng nữ thực hiện hành vi này đã bị bắt giữ tại khu vực biên giới tỉnh Con Tum.
Trước đó khoảng 12 h 15.
Ngày 14 tháng 3 tại một ngôi nhà hoang ở thôn Ngọc Hải, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã vây bắt đối tượng Trần Thị Lụa, 39 tuổi, trú tại huyện Ngọc Hồi.
Và tại đây lực lượng chức năng thu giữ một can nhựa màu xanh.
Bên trong có chứa bịch chất rắn màu trắng dạng tinh thể.
Khối lượng khoảng 1 kg cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh, đối tượng Lụa khai nhận số chất rắn màu trắng dạng tinh thể.
Đựng trong can nhựa là ma túy tổng hợp dạng đá.
Lụa khai nhận vận chuyển thuê số ma túy.
Cho một người đàn ông không rõ danh tính với giá là 2 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi đang trên đường đi giao ma túy thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Vào chiều ngày hôm qua tại bản Tý, xã Thanh Mai, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng.
Và nạn nhân là một bé gái 5 tuổi, là cháu họ của nghi phạm gây án.
Đối tượng xác định là Hà Đức Trăn, 51 tuổi.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn đã dùng dao sát hại bé gái.
Sinh năm 2016, trú tại xã Thanh Mai, huyện Chợ Mới.
Khi cháu bé đến nhà chơi với cháu ngoại của mình.
Người dân và lực lượng chức năng đã đưa cháu bé đi cấp cứu.
Tại trung tâm y tế xã, nhưng vết thương ở vùng cổ quá nặng.
Khiến cháu bé tử vong.
Sau hơn một tiếng đồng hồ vận động thuyết phục.
Đối tượng vẫn ngoan cố, cố thủ trong nhà.
Lực lượng công an đã xịt hơi cay đồng thời phá cửa khống chế đối tượng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lại có thêm một vụ án giết người vì mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Xuất phát từ việc đỗ xe trước cửa hàng kinh doanh.
Liên quan đến vụ án này, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phan Tín, 31 tuổi.
trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng 9 năm tù giam.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 25 tháng 6 năm 2000.
Tín lái xe ô tô Grab đỗ xe sát vỉa hè giữa nhà số 230.
Và 241 là cửa tiệm cắt tóc để chờ đón khách.
Khi thấy Tín đỗ xe trước cửa hàng cắt tóc của mình.
Ông Nguyễn Văn Tuấn, 58 tuổi, chú phường An Khê, quận Thanh Khê.
Đã ra nhắc nhở, vì thế giữa hai người đã xảy ra xô xát.
Tín đấm ông Tuấn khiến nạn nhân đập đầu xuống đường bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng ông Tuấn đã tử vong tại bệnh viện.
Tại phiên xét xử, bị cáo Tín đã thành khẩn khai báo.
Và tỏ ra ăn năn về hành vi phạm tội của mình.
Gia đình bị hại cũng xin được giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Để có cơ hội về với gia đình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Tín 9 năm tù về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Hoàng Lực sinh năm hai nghìn.
Trú tại xã Hòa Bình Thạnh, huyện Châu Thành.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, vào khoảng cuối tháng 10 năm 2000.
Xe mô tô chở theo Huỳnh Văn Tấn đi tìm tài sản để lấy trộm.
Khi đến khu vực xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành.
Lực phát hiện xe mô tô dựng bên bờ kênh mà không có người trông giữ.
Liền đến lấy chiếc xe rồi bán lấy tiền tiêu xài.
Tấn đã được chia 200.000 đồng, số còn lại Lực đã tiêu xài cá nhân hết.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
trong khoảng tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Lực đã một mình và cùng Tấn thực hiện 10 vụ trộm cắp xe mô tô.
Và cây cảnh trên địa bàn huyện Châu Thành.
vào ngày mười ba tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Lực đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và hiện lực lượng công an đã khởi tố bị can đối với Lê Hoàng Lực.
Còn đối tượng Tấn do chưa đủ tuổi.
Cho nên công an huyện Châu Thành đã cho gia đình bảo lãnh.
Để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Đối tượng thường lợi dụng thời điểm giữa trưa chập tối hay là lúc đêm khuya.
Các hộ gia đình không có người ở nhà.
Cổng và cửa nhà chỉ khóa hết sức đơn giản.
Hoặc các hộ gia đình ở bên trong các ngõ ngách.
Để đột nhập vào nhà người dân trộm cắp tài sản.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Qua xác minh, công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã làm rõ đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp là Đặng Đình Trung.
Sinh năm 1995, trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đặng Đức Trung không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài, Trung thường xuyên đi lang thang trên các tuyến đường liên xã, liên thôn.
Khi phát hiện gia đình nào sơ hở trong việc quản lý tài sản thì đột nhập vào trộm.
Đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các xã Châu Sơn, Quỳnh Giao, Quỳnh Hoàng và Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Phụ.
Gần đây nhất, ngày 6 tháng 2 năm 2021, Trung đã đột nhập vào nhà ông Vũ Văn Nam.
Tại thôn Mỹ Xá, xã Châu Sơn, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Trộm cắp một đồng hồ nhãn hiệu Citizen, ba miếng vàng hình chữ nhật và một nhẫn vàng 4 số 9.
Tổng giá trị khoảng 139 triệu đồng.
Qua sự việc trên, mong bà con nhân dân có tinh thần đề cao cảnh giác.
Để tránh cho những kẻ tội phạm có cơ hội làm những điều không tốt đến gia đình mình.
Giống như gia đình tôi.
Khám xét tại nơi ở của Đặng Đình Trung, lực lượng công an đã thu giữ tang vật.
Liên quan đến 4 vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 300 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Đặng Đình Trung về hành vi trộm cắp tài sản.
Quần chúng nhân dân nâng cao cảnh giác, luôn chủ động quản lý bảo vệ tài sản của mình.
Đối với các hộ gia đình thì cần gia cố cửa nhà.
Sử dụng các loại khóa có chức năng chống trộm.
Khóa bên trong để chúng cắt phá khóa.
Trước khi đi ngủ cần kiểm tra lại kỹ các cửa ra vào, cửa sổ.
Các cái cửa trên tầng, ban công, sân thượng.
Khi vắng nhà thì nhờ người trông coi hoặc đem gửi các cái tài sản có giá trị.
Khuyến khích người dân trang bị các hệ thống camera an ninh.
Để giám sát, bảo quản cái tài sản của mình.
Và khi xảy ra vụ việc.
bảo quản tài sản của mình
Thông báo ngay cho cơ quan chức năng để có các biện pháp xử lý.
Qua các vụ án trộm cắp tài sản thời gian gần đây.
Cho thấy đối tượng phần lớn không có công an việc làm, bỏ nhà đi lang thang.
Lợi dụng sơ hở của người dân trong việc quản lý tài sản.
Dùng mọi cách để nhanh chóng trộm cắp rồi tẩu thoát.
Trước những thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp như hiện nay.
Đề nghị người dân cần hết sức cảnh giác, nêu cao ý thức phòng chống tội phạm nói chung.
Và tội phạm trộm cắp tài sản nói riêng.
Có biện pháp để bảo vệ tài sản của mình cũng như của những người xung quanh.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tây Ninh.
Vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài cào ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực biên giới thuộc địa phận xã Thành Long, huyện Châu Thành.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang 25 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm gần 3 trăm linh triệu đồng.
Bộ bài tay, 8 xe mô tô, 16 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này là do đối tượng Trần Thị Phụng.
Sinh năm 1961, ngụ tại ấp Thành Trung, xã Thành Long, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, đứng ra tổ chức.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, đối tượng Nguyễn Thị Kiều và Nguyễn Thị Ngọc Tiên.
Cùng ngụ tại ấp Thành Long đã cùng góp vốn để làm cái.
Mỗi người chơi tham gia đánh bạc đặt cược từ 1 triệu đồng.
Và để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện, Phụng đã thuê người cảnh giới.
Bố trí các con bạc đi đến địa điểm mà Phụng chọn để đánh bạc.
Mỗi ván nhà cái thắng lớn, Phụng sẽ thu 100.000 đồng.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, vaccine thứ hai do Việt Nam sản xuất.
Sẽ chính thức thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1.
Và đây là vaccine Covivac của công ty vaccine và sinh phẩm y tế Nha Trang, IVAC.
Việc tiêm thử nghiệm sẽ do IVAC phối hợp với trường Đại học Y Hà Nội.
Và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thực hiện.
Dự kiến giai đoạn 1 sẽ thử nghiệm trên 120 tình.
Nguyện viên khỏe mạnh tuổi từ 18 cho đến 75 tuổi, chia thành 5 nhóm.
Trong đó 4 nhóm sử dụng các liều vaccine 1 microgram, 3 microgram và 10 microgram.
Một microgram có bổ sung tá dược.
Một nhóm được tiêm giả dược để có sự so sánh với bốn nhóm tiêm.
Mỗi tình nguyện viên được tiêm hai mũi cách nhau 28 ngày.
Trước khi thử nghiệm lâm sàng thì kết quả thử nghiệm trên động vật.
Và trong phòng thí nghiệm đạt hiệu quả tốt về an toàn.
Tính sinh miễn dịch và hiệu quả bảo vệ.
Chuyển sang một ghi nhận khác vừa được phóng viên ANTV thực hiện tại Quảng Ngãi.
Vỗ vào tai để chữa bệnh điếc, cầm lưỡi giật để chữa bệnh câm, kéo chân để chữa bệnh liệt.
Nghe qua thì ai cũng thấy kỳ lạ khó tin.
Thế nhưng đó lại là cách mà ông Võ Hoàng Yên đã dùng để chữa cho các bệnh nhân.
Và hầu như những người được chữa bệnh theo cách này cho đến nay vẫn chưa có dấu hiệu khỏi bệnh.
Bà Bùi Thị Kim Yến là trưởng thôn An Hội 1.
Xã Bình Thanh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Được ubnd xã Bình Thanh cho phiếu lên gặp ông Võ Hoàng Yên để khám chữa bệnh.
Ông Yên đã dùng tay bấm huyệt vào cổ để chữa bệnh biếu cổ.
Hiệu quả là nó vẫn lại như xưa vậy thôi.
Chỉ có bữa mà ông ấn ra là cô nuốt cô thấy là nó không có nghẹn.
Mình khó thở hơn lên, nó còn khỏe.
Nhưng về tới nhà rồi một ngày đó qua ngày sau vẫn là như vậy.
Cô đang điều trị ở bệnh viện Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến bây giờ, gia đình của ông Phan Văn Thọ, 62 tuổi, ở đội 6, xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Vẫn rùng mình vì cách chữa bệnh của ông Võ Hoàng Yên đối với cháu ruột của mình bị câm điếc.
Bấm lưỡi này. Đó, bấm cái lưỡi này sang rồi ra cái ông này. Đó.
Dài dài chập chập chập chập chập bấm rau đâu cũng như không.
Hồi đó thì ông hô nó ớ ớ ớ, nó cũng ớ ớ vậy.
Chứ mà nó nói ví dụ như là ông hô mộc, nó nói là mộc, nó đó đất đất rồi thì cũng được nghe, cái này nó không có đất.
Mà nó cũng kiểu như cái ứ ứ ứ theo như là cái câm điếc mà nó trản trản trản như vậy.
Trước đó, tháng 7 năm 2020, UBND huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã mời ông Võ Hoàng Yên về chữa bệnh cho 1.000 người dân.
Đến nay, công an huyện Bình Sơn xác minh những trường hợp được ông Yên chữa đều không khỏi bệnh.
Tới 5.732 người đăng ký. Cái gì đó.
Ngoài ra chưa nói là khi mình mà chốt sổ thì là người dân họ đến đây họ xin, họ khóc.
Các tỉnh, các tỉnh, các tỉnh bọn họ từ trong Bình Định, Phú Yên họ ra đây.
Theo Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền Bộ Y tế, thì việc hành nghề khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền của ông Võ Hoàng Yên.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Việc ông Võ Hoàng Yên khám chữa bệnh.
Lưu động ở các địa phương là không đúng quy định.
Trên cơ sở của Công an tỉnh Quảng Ngãi kiến nghị, UBND tỉnh Quảng Ngãi đã có công văn chỉ đạo ngành y tế.
Các huyện, thành phố dừng việc mời, cấp phép cho ông Võ Hoàng Yên về khám, chữa bệnh tại địa phương.
Ngoài ra, lãnh đạo Ubnd tỉnh Quảng Ngãi còn giao Sở Y tế phối hợp cùng Ubnd huyện Bình Sơn.
Đánh giá hiệu quả việc khám chữa bệnh của ông Yên cùng cộng sự tại huyện Bình Sơn năm 2015.
Báo cáo tỉnh trước ngày 20 tháng 3.